Thông tin từ Bộ Y tế, đến 9 giờ sáng nay mùng 2 tháng 2 đã phát hiện ca thứ 7 ở Việt Nam nhiễm virus corona.
Đó là một người đàn ông quốc tịch Mỹ nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 16 tháng 1.
Hiện đang được cách ly tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân thứ bảy này hiện đã 73 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 1 năm 2020, người này bay từ Mỹ về Việt Nam.
Ngày 15 tháng 1, bệnh nhân quá cảnh tại sân bay của Vũ Hán, Trung Quốc trong vòng 2 tiếng.
Bệnh nhân có triệu chứng khởi phát bệnh vào ngày 26 tháng 1 và được đưa vào bệnh viện vào ngày 31 tháng 1.
Tại thời điểm đến viện, bệnh nhân không sốt, không đau cơ, ho khan, đôi khi có khó thở.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm, thở oxy, dùng kháng sinh và kháng virus.